Mùa du lịch hè 2019 sắp diễn ra với nhiều lựa chọn cho khách du lịch.
Theo nhận định của các đơn vị lữ hành thì xu hướng du lịch nhóm gia đình sẽ tăng cao từ sau cuối tháng 5.
Thời điểm mà học sinh cấp tiểu học và cấp 2 đã hoàn tất các môn thi.
Hè năm nay lượng tour mới được các doanh nghiệp tung ra thị trường khá nhiều.
Tạo thuận lợi cho sự lựa chọn và trải nghiệm của du khách, nhất là khách gia đình có trẻ em đi cùng.
Theo đại diện của đơn vị lữ hành công ty cổ phần truyền thông du lịch Việt.
Xu hướng du lịch ba thế hệ gia đình tại Việt Nam rất được quan tâm, đề cao giá trị của gia đình truyền thống.
Tại Việt Nam, khảo sát sơ bộ cho thấy khách đi tour du lịch hè có đến 50% là khách gia đình.
Với chúng tôi, du lịch Việt thì có cái chương trình Vào hạ tỏa nắng yêu thương.
Ưu tiên và khuyến khích các gia đình, đây là kỳ nghỉ mà gắn kết yêu thương giữa các thế hệ trong gia đình.
Ví dụ như tứ đại đồng đường, tam đại đồng đường.
Chúng tôi khuyến khích bằng.
Cách giảm giá và quà tặng. Thế thì và cái tổng chi nó cũng rất lớn.
Nổi bật so với mọi năm. Đấy là một cái hướng, một là mình tri ân khách hàng.
Bên cạnh đó, xu hướng du lịch nước ngoài trong dịp hè được nhiều du khách ưa chuộng trong nhiều năm gần đây.
Điều này thể hiện rõ qua con số gần 10 triệu người Việt Nam đi du lịch nước ngoài trong năm 2015.
Được công bố tại Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Bên cạnh đó, nhiều điểm đến có bờ biển dài và cảnh quan thiên nhiên có.
Giữ được vẻ hoang sơ cũng được các công ty lữ hành khai thác mạnh sau quá trình nắm bắt nhu cầu của du khách.
Chúng tôi đã ký kết với các hãng hàng không, các nhà cung cấp dịch vụ.
Cùng với các đơn vị vận chuyển để nhằm đưa ra cái giá tour tốt nhất cho du khách.
Với cái giá chỉ bằng cái vé máy bay khứ hồi mà vẫn đảm bảo được tiêu chuẩn chất lượng của dịch vụ.
Chúng tôi đã đưa ra nhiều những cái chương trình khuyến mãi để nhằm cho du khách có cái nhu cầu.

Chúng tôi còn có cái chương trình là mua tour trúng vàng.
Theo như là cái Vietrantour đã thống kê thì cái du khách mà có nhu cầu đi du lịch vào hè năm nay.
Hiện tại đã tăng trưởng lên đến 20 đến 40% so với cùng kỳ năm ngoái, năm 2018.
Do nhu cầu du lịch trong dịp hè tăng mạnh nên du khách cần chủ động đăng ký sớm để nhận tour với giá phù hợp.
Bên cạnh đó, du khách cũng nên tìm hiểu kỹ về điểm đến.
Xây dựng lịch trình tour phù hợp với điều kiện sức khỏe của thành viên trong đoàn.
Để có một chuyến đi an toàn và thuận lợi.